Đón tiếp nhà vua và hoàng hậu trong bầu không khí ấm áp đầu xuân năm mới 2017 tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng chuyến thăm lần đầu tiên tới Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu là sự kiện đặc biệt.
Có ý nghĩa lịch sử quan trọng, đánh dấu bước phát triển mới trong quan hệ hữu nghị giữa hai nước và hai dân tộc Việt Nam Nhật Bản.
Nhà vua Nhật Bản Akihito bày tỏ vui mừng đến thăm đất nước Việt Nam tươi đẹp.
Nhắc lại những ấn tượng sâu sắc trong những lần gặp gỡ Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại Nhật Bản vào năm 2008 và năm hai nghìn.
Chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân cũng như các nhà lãnh đạo khác của Việt Nam và nhân dân Việt Nam.
Đã dành cho nhà vua và hoàng hậu sự đón tiếp trọng thị, nồng ấm và thân tình.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vui mừng nhắc lại những kỷ niệm sâu sắc trong những lần gặp gỡ nhà vua và hoàng hậu.
Khẳng định Việt Nam hết sức coi trọng quan hệ với Nhật Bản.
Mong muốn củng cố và làm sâu sắc hơn tình hữu nghị với nhân dân Nhật Bản.
Nhà vua Akihito và Hoàng hậu cùng Tổng Bí thư và phu nhân trao đổi sâu sắc về văn hóa và giao lưu văn hóa giữa hai nước, hai dân tộc.
Nhấn mạnh Việt Nam và Nhật Bản có nhiều nét tương đồng về văn hóa và sự giao lưu lâu đời trong lịch sử.
Đó là sự gắn kết chặt chẽ.
Giữa Việt Nam và Nhật Bản. Nhà vua Akihito bày tỏ chia sẻ sâu sắc với những mất mát trong chiến tranh của Việt Nam.
Và ấn tượng sâu sắc trước những thành tựu to lớn mà Việt Nam đã đạt được trên con đường đổi mới và xây dựng đất nước.
Đánh giá cao sự đóng góp của Việt Nam với hòa bình, mong muốn nhân dân hai nước tiếp tục hợp tác vì hòa bình thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và nhà vua Akihito bày tỏ vui mừng về quan hệ giữa hai nước.
Cho rằng quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam và Nhật Bản hiện đang ở giai.
Đoạn phát triển tốt đẹp nhất trong lịch sử, mong muốn chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy mạnh mẽ.
Quan hệ giữa hai nước phát triển ngày càng sâu rộng.
Nhân dịp đầu xuân năm mới, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân chúc nhà vua.
Hoàng hậu cùng các thành viên hoàng gia Nhật Bản dồi dào sức khỏe.
Chúc đất nước Nhật Bản phồn vinh, nhân dân Nhật Bản hạnh phúc.
Sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm và làm việc với Kho bạc Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu kho bạc nhà nước quản lý hiệu quả.
Vì mỗi đồng tiền mà kho bạc đang quản lý là sự đóng góp từ mồ hôi công sức của nhân dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao tinh thần đoàn kết.
Nỗ lực phấn đấu và những thành tích mà hệ thống kho bạc nhà nước nói riêng.
Và toàn ngành tài chính nói chung đã đạt được trong giai đoạn vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin tưởng giao cho hệ thống kho bạc nhà nước.
Quản lý một khối lượng rất lớn tiền và tài sản.
Vì vậy, toàn hệ thống kho bạc nhà nước phải có trách nhiệm quản lý cho tốt.
Cho an toàn và sử dụng cho hiệu quả nhất.
Mỗi đồng tiền mà kho bạc nhà nước đang quản lý là sự đóng góp từ mồ hôi, công sức của nhân dân.
Mỗi đồng tiền được chi đúng, chi kịp thời, chi hiệu quả sẽ góp phần.
Làm cho kinh tế xã hội thêm phát triển, quốc phòng an ninh thêm vững chắc.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân nói
Phải tiếp tục phát huy, nâng cao hơn nữa vai trò và hiệu quả tham mưu cho Chính phủ.
Cho Quốc hội trong quản lý, điều hành tài chính ngân sách cũng như là chính sách tài khóa.
Huy động tối đa các nguồn lực tài chính để thúc đẩy phát triển đất nước.
Cùng với đó là đề xuất các cái giải pháp quản lý sử dụng hiệu quả nhất những cái nguồn lực.
Để phục vụ cho các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, đưa đất nước chúng ta phát triển nhanh.
Ổn định và vững chắc.
Về chiến lược phát triển kho bạc nhà nước giai đoạn sau năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu Bộ Tài chính, Kho bạc Nhà nước phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổng kết, đánh giá kỹ kết quả thực hiện chiến lược phát triển đến năm hai nghìn ba mươi.
Để từ đó xây dựng chiến lược phát triển kho bạc nhà nước giai đoạn sắp tới cho phù hợp.
Chiến lược phát triển kho bạc nhà nước giai đoạn tới phải hướng tới hoàn thiện về mặt thể chế.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ hiện đại.
Tiên tiến của thế giới, tăng cường đào tạo, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Để từ đó nâng cao hơn nữa chất lượng và hiệu quả hoạt động của hệ thống kho bạc nhà nước.
Về mặt thể chế, Quốc hội ủng hộ Bộ Tài chính và Kho bạc Nhà nước nghiên cứu xây dựng.
Trình Quốc hội ban hành luật kho bạc nhà nước trong giai đoạn này.
Nhằm tạo cơ sở pháp lý cho các hoạt động nghiệp vụ của kho bạc nhà nước.
Chiều nay, đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Đinh Thế Huynh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng hệ thống chính trị và việc triển khai thực hiện một số nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Đinh Thế Huynh biểu dương và đánh giá cao những kết quả.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hải Dương đã đạt được trong thời gian qua.
Trong các lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội, xây dựng hệ thống chính trị.
Và thực hiện một số nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Bên cạnh đó, đồng chí Đinh Thế Huynh cũng chỉ ra một số hạn chế của Hải Dương như.
Về phát triển kinh tế xã hội vẫn còn một số chỉ tiêu không đạt kế hoạch.
Quy mô, chất lượng của một số ngành dịch vụ còn thấp.
Tình trạng ô nhiễm môi trường ở nông thôn và một số khu công nghiệp chưa có giải pháp xử lý tích cực.
Việc thu hút đầu tư còn hạn chế, chưa thu hút được nhiều dự án đầu tư lớn.
Chỉ số năng lực cạnh tranh còn ở mức trung bình.
Vẫn còn tiềm ẩn mất ổn định về tình hình trật tự xã hội.
Công tác xây dựng Đảng còn một số hạn chế về phát triển đảng viên mới.
Về công tác cán bộ, nhất là vừa qua báo chí có nêu một số sở ngành có số lượng cấp phó nhiều hơn quy định.
Một số cơ quan, đơn vị có số lượng phó trưởng phòng nhiều.
Tạo dư luận không tốt trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Đồng chí Đinh Thế Huynh yêu cầu trong năm 2000.
Tỉnh ủy Hải Dương cần tiếp tục nghiên cứu, tư duy sâu hơn.
Có cách làm sáng tạo hơn, mạnh dạn đổi mới hơn nữa để tỉnh tiếp tục phát triển.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương cần chỉ đạo thực hiện tốt chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và thực hiện nghiêm túc nghị quyết về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Bám sát tình hình của các địa phương, nhất là những nơi có vấn đề bức xúc nảy sinh.
Cần tổ chức gặp gỡ, tiếp xúc, đối thoại với nhân dân để giải quyết kịp thời nhằm ổn định tình hình.
Quan tâm thực hiện tốt công tác phòng, chống tham nhũng, lãng phí, phát huy vai trò giám sát của nhân dân, của cơ quan báo chí trong công tác phòng chống tham nhũng. Sáng nay, Tỉnh ủy Lào Cai đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Đảng bộ tỉnh, ngày 5 tháng 3 năm 1947, ngày 5 tháng 3 năm 2017. Tới dự có đồng chí
phát huy vai trò giám sát của nhân dân của cơ quan báo chí trong công tác phòng chống tham nhũng
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Mà tỉnh Lào Cai đã đạt được trong phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng.
Củng cố an ninh quốc phòng, đặc biệt là trong công tác dân vận, dân tộc, tôn giáo.
Và yêu cầu tỉnh Lào Cai cần tiếp tục phát huy tiềm năng, thế mạnh, vượt qua khó khăn.
Thách thức, huy động tối đa mọi nguồn lực để phát triển kinh tế xã hội.
Đẩy mạnh việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 và cuộc vận động học tập.
Và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, tiếp tục đổi mới nội dung.
Phương thức công tác dân vận phù hợp với tình hình mới.
Chú trọng phát huy vai trò của già làng, trưởng bản và những người có uy tín trong cộng đồng.
Ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số, đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Phấn đấu đưa Lào Cai trở thành tỉnh phát triển khá ở khu vực Tây Bắc.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Gửi lời thăm hỏi động viên và tặng quà cho các cán bộ, đảng viên tiêu biểu, xuất sắc của tỉnh Lào Cai.
Tiếp theo chương trình, phát huy vai trò người chiến sĩ bộ đội biên phòng thời kỳ mới.
Nguy cơ nhiễm cúm Ah7N9 khi giết mổ gia cầm.
Hôm nay nhân kỷ niệm 58.
Năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng ngày 3 tháng 3 năm 1959, ngày 3 tháng 3 năm 2017.
Và 28 năm ngày biên phòng toàn dân ngày ba tháng 3 năm 1989, ngày ba tháng 3 năm hai nghìn mười chín.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và chúc mừng các cán bộ chiến sĩ.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Vui mừng khi nghe báo cáo của đồng chí Trung tướng Hoàng Xuân Chiến.
Tư lệnh Bộ đội Biên phòng về tình hình thực hiện nhiệm vụ của lực lượng.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định lực lượng bộ đội biên phòng đã không.
Chỉ hoàn thành nhiệm vụ chính trị, là lực lượng nòng cốt chuyên trách trong bảo vệ chủ quyền.
Giữ vững từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc, mà còn là lực lượng quan trọng trong công tác.
Phòng chống tội phạm ở biên giới, đặc biệt là tội phạm ma túy. Thực hiện xuất sắc nhiệm vụ.
Đối ngoại nhân dân, đối ngoại giữa các lực lượng biên phòng của Việt Nam và các nước bạn.
Lực lượng bộ đội biên phòng cũng là lực lượng nòng cốt giúp nhân dân ở khu vực biên giới phát triển.
Kinh tế, thực hiện an sinh xã hội. Bày tỏ niềm xúc động và sự ngưỡng mộ trước những hy sinh to lớn.
Và thầm lặng của lực lượng bộ đội biên phòng, Chủ tịch Quốc hội cho biết, trong chương trình các.
Chuyến công tác tại các tỉnh biên giới, Chủ tịch hội luôn ưu tiên dành thời gian thăm hỏi các cán.
Bộ chiến sĩ tại các đồn biên phòng. Chủ tịch hội chúc các cán bộ chiến sĩ lực lượng biên phòng.
Luôn ra sức phấn đấu để hoàn thành tốt nhiệm vụ huấn luyện chiến đấu, xứng đáng với niềm tin yêu.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân, tô đậm thêm truyền thống vẻ vang của lực lượng. Nhân dịp này.
Chủ tịch Hội đã đến dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại phòng thờ Bác Hồ tại Bộ Tư lệnh.
Bộ đội Biên phòng. Trong những năm qua, bên cạnh việc bảo đảm an ninh trật tự vùng biên giới.
Các chiến sĩ bộ đội biên phòng còn tích cực tham gia giúp đỡ người dân ổn định sản xuất.
Phát triển kinh tế. Những việc làm đó thắt chặt hơn tình cảm quân dân, góp phần xây dựng hình ảnh.
Tốt đẹp của người chiến sĩ bộ đội biên phòng, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Sơn La.
Đây là ngôi nhà bán chú của các em học sinh trường tiểu học Phiêng Pàn Ba.
Xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. Ngôi nhà nhỏ này được xây dựng từ những ngày công và.
Ngày lương của các chiến sĩ bộ đội biên phòng đồn Phiềng Păn. Trước đây, do đường xá xa xôi.
Nhất là vào mùa mưa lũ, giao thông chia cắt, nhiều em học sinh đã phải nghỉ học hoặc bỏ học.
Có 5 em học sinh, nhà ở cách rất là xa trường, các em đi lại đường xá đi lại khó khăn, cách trở.
Và các em thường xuyên phải nghỉ học. Thì thực hiện cái chương trình nâng bước chân em đến trường.
Các chiến sĩ bộ đội đồn biên phòng cũng đã xây dựng cho nhà trường một ngôi nhà gỗ ba gian.
Để làm nhà bán trú cho các em học sinh. Thế và cái ngôi nhà được khánh thành từ tháng 11 năm 2000.
Từ khi ngôi nhà được khánh thành thì các em học sinh.
Đã đến trường đi học đầy đủ và không còn nghỉ học nữa.
Được thành lập cách đây 7 năm, đồn biên phòng Phiêng Pằn là một trong những đơn vị trẻ nhất của lực lượng biên phòng tỉnh Sơn La.
Những năm qua, với nhiệm vụ quản lý, bảo vệ hơn 6,4 km đường biên và 4 cột mốc chủ quyền biên giới quốc gia.
Đồn biên phòng Phiêng Pằn đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần giữ vững vùng biên cương Tổ quốc.
Trong cái điều kiện là đường xá.
Giao thông, dân trí trong địa bàn là còn nhận thức rất là thấp kém.
Trong đó là chúng tôi cũng lồng ghép và tuyên truyền gắn với cái tuyên truyền với cái phổ biến giáo dục pháp luật.
Tuyên truyền về nhân dân ổn định, phát triển kinh tế xã hội, chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi.
Trong công tác bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, đồn biên phòng Phiêng Pằn còn nhận được sự phối hợp của lực lượng dân quân tự vệ các bản.
Có cột mốc biên giới, qua đó thắt chặt mối quan hệ với đồng bào các dân tộc vùng biên.
Chúng tôi là đội an ninh tự quản của bản.
Mỗi tháng chúng tôi được đi tuần tra mốc giới cùng đồn 459 một lần.
Bên đồn cũng tuyên truyền về đường biên mốc giới của Việt Nam và Lào.
Chúng tôi là dân quân, hàng ngày chúng tôi theo dõi có vấn đề gì xảy ra.
Chúng tôi báo cáo về với đồn 459.
Trong những năm qua, các chiến sĩ đồn biên phòng Phiêng Pằn luôn xác định bảo vệ an ninh.
Chủ quyền biên giới quốc gia gắn với giúp đỡ đồng bào các dân tộc.
Ổn định sinh hoạt, sản xuất là hai nhiệm vụ luôn song hành.
Dù còn nhiều khó khăn, thách thức, các anh vẫn luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Hình ảnh người chiến sĩ biên phòng hôm nay đã trở nên hết sức gần gũi và tốt đẹp trong lòng đồng bào.
Các dân tộc tỉnh Sơn La.
Mới đây tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam, Đoàn Thanh niên Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã tổ chức chương trình Bát cháo nhân ái.
Đây là một trong những hoạt động của tuổi trẻ biên phòng nhân kỷ niệm Ngày Biên phòng Việt Nam.
Nhằm chia sẻ khó khăn, động viên và giúp các bệnh nhân nghèo vượt lên bệnh tật.
Cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng Quảng Nam đã theo xe mang ba nồi cháo lớn.
Cùng 12 thùng sữa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Trao gần 400 suất cháo và hơn 400 hộp sữa cho các bệnh nhân. Thấy anh em bộ đội nhiệt tình với bệnh nhân, thấy bệnh nhân, thấy anh em bộ đội tội nghiệp cực nhọc mà đem đến đây cho bệnh nhân.
Để có được bát cháo nhân ái, bảo đảm dinh dưỡng, hợp vệ sinh và an toàn thực phẩm đến với người bệnh.
Trước đó, cán bộ chiến sĩ biên phòng tỉnh Quảng Nam đã ra chợ mua thịt bò cùng rau củ, quả các loại.
Và tiến hành chế biến.
Đây là chương trình mở đầu cho chuỗi chương trình Bát cháo nhân ái được duy trì đều đặn.
Trước mắt, mỗi tháng hai lần với các hoạt động phát cháo miễn phí cho bệnh nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Đợt này thì chúng tôi thực hiện chương trình là Bác cháu nhân ái để chia sẻ những cái khó khăn vất vả của những bệnh nhân ở bệnh viện Đa khoa Quảng Nam.
Với mong muốn là chúng tôi sẽ một phần nào đó để tạo nên một.
Sức mạnh để cho các bệnh nhân vượt qua những cơn đau bệnh tật để về với cuộc sống thường ngày.
Bệnh nhân của tôi ở đây thì khoảng hơn 1.000 bệnh và đa số là những bệnh nặng, nằm lao.
Do đó họ cũng cần sự san sẻ từ những người có tấm lòng hảo tâm.
Đặc biệt là việc làm của đoàn thanh niên của Bộ đội Biên phòng.
Tôi thấy tình quân dân thêm siết chặt và người bệnh cũng có cảm giác ấm lòng.
Trong thời gian qua, các đơn vị trong lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam đã tổ chức chương trình bát cháo tình thương tại nhiều bệnh viện trong tỉnh.
Hiện tại, Đoàn Thanh niên Bộ đội Biên phòng Quảng Nam đang phát động đợt quyên góp, ủng hộ trong toàn bộ đơn vị để chương trình Bát cháo tình thương.
Chia sẻ những khó khăn của bệnh nhân nghèo đang điều trị tại các bệnh viện.
Theo thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết, vừa truy bắt, lập biên bản và phóng thích một số.
Tàu cá nước ngoài xâm phạm chủ quyền vùng biển Việt Nam trong khi khai thác hải sản.
Theo đó, ngày 2 tháng 3, thông tin từ quần chúng và qua xác minh của lực lượng chức năng về sự xuất hiện của một tốp tàu cá nước ngoài.
Đang khai thác hải sản trái phép trên vùng biển Việt Nam.
Sau hơn 3 giờ xuất kích, đến 15 giờ 40 phút cùng ngày, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình phát hiện 3 chiếc tàu câu của ngư dân nước ngoài.
Đang đánh bắt cá trái phép tại khu vực cách Cửa Danh, tỉnh Quảng Bình khoảng hai mươi bốn.
Hải lý về phía đông đông bắc, cách đường giới hạn phía tây vùng đánh cá chung khoảng 13 hải lý.
Biên đội tàu của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã tổ chức truy đuổi, vây bắt được hai chiếc tàu cá với 9 ngư dân.
Và tiến hành lập biên bản vi phạm vùng biển, cảnh cáo và tổ chức phóng thích ra khỏi vùng biển Việt Nam.
Lực lượng tuần tra cũng đã xua đuổi những chiếc tàu còn lại ra khỏi lãnh hải Việt Nam.
Sau phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân về tình trạng chặt phá rừng nghiêm trọng tại Lâm Phần.
Thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo thành lập đoàn liên ngành đến hiện trường để kiểm tra.
Qua đó các ngành chức năng đều kết luận là việc rừng phòng hộ tự nhiên bị chặt phá.
Là đúng như những gì mà các cơ quan báo chí đã thông tin, đồng thời đưa ra biện pháp xử lý vụ việc.
Tại hiện trường, đoàn kiểm tra liên ngành ghi nhận tuyến đường nối từ cầu Khe Văn, huyện Đắk Rông đến xã Hướng Linh.
Huyện Hướng Hóa đang thi công tuyến đường phục vụ dân sinh và công trình thủy điện Khe Nghi.
Lợi dụng tuyến đường này, các đối tượng đã vào rừng để chặt phá cây rừng.
Trong đó nhiều cây có đường kính từ 40 đến 65 cm, thuộc từ nhóm 5 đến nhóm 7 rồi vận chuyển ra khỏi rừng bằng xe máy.
Theo thống kê của lực lượng kiểm lâm tỉnh Quảng Trị, trong thời gian qua, tại khu vực.
Nói trên, Kiểm lâm đã phát hiện và ngăn chặn 6 vụ phá rừng, thu giữ 12 mét khối gỗ, 2 cưa máy.
Các đối tượng chặt phá là người dân tộc thiểu số, sống gần khu vực rừng phòng hộ.
Khi mà có cái dấu hiệu mà khai thác ở đây thì chúng tôi là một ngành chức năng.
Cũng được thông tin và chính chúng tôi cũng thông tin cho chính quyền địa phương và phối hợp các ngành là tổ chức kiểm tra nhiều đợt.
Và nhất là chúng tôi cùng với cái ban quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đa Krông.
Đây là một cái ông chủ rừng mà cũng.
Mặc dù trong cái điều kiện có hạn chế nhiều mặt nhưng mà ban quản lý này cũng rất tích cực tổ chức các cái bảo vệ ngăn chặn.
Và cung cấp thông tin cho các ngành chức năng, trong đó có kiểm lâm.
Và trong quá trình qua thì cái việc tổ chức ngăn chặn ở đây thì cũng có một số kết quả tốt.
Mặc dù vậy, cái việc mà người dân hoặc lâm tặc lén lút khai thác thì vẫn cứ còn xảy ra.
Sau khi kết thúc kiểm tra tại hiện trường, đoàn liên ngành đã tổ chức cuộc họp với chính quyền huyện Đắk Rông.
Và các cơ quan báo chí.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị khẳng định.
Tình trạng chặt phá rừng nói trên không có sự móc nối, cấu kết giữa lâm tặc và đơn vị thi công tuyến đường.
Tuy nhiên, việc phá rừng phòng hộ là vấn đề nghiêm trọng, cần có giải pháp chấm dứt kịp thời.
Giám đốc Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã yêu cầu Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm.
Cũng như hạt trưởng kiểm lâm hai huyện Hướng Hóa, Đắk Rông.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương và cùng với ban quản lý rừng phòng hộ.
Trực chiến 24/24 và ngăn chặn dứt điểm việc mà khai thác trái phép xảy ra.
Cái thứ hai là phải làm rõ cái trách nhiệm của các đơn vị chức năng để mà xảy ra cái xâm hại rừng.
Để tránh tình trạng phá rừng phòng hộ tái diễn trong thời gian tới.
Tại khu vực rừng nói trên.
Cũng như các khu vực khác trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Trị cần chỉ đạo việc phối hợp giữa các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là giữa ban quản lý rừng với kiểm lâm và chính quyền địa phương.
Thường xuyên tổ chức các đợt kiểm tra.
Truy quét để kịp thời ngăn chặn việc phá trộm hoặc cấu kết.
Móc nối để phá hủy tài nguyên rừng. Thưa quý vị, tại 13 tỉnh thành của Trung Quốc.
Tín. Thế nhưng chẳng ai xuất trình được giấy tờ để chứng minh. Có mang nhưng mà khách người ta xin phải mang vào bếp, mang vào trong bếp hết rồi mà. Theo Bộ Y tế, hiện Trung Quốc đã ghi nhận 425 ca bệnh mắc cúm AH7N9 trên người với tỷ lệ tử vong cao trên 40%, trong đó có hai tỉnh giáp Việt Nam là Vân Nam và Quảng Tây.
Trong khi đó, điều kiện thời tiết ở nước ta hiện nay đang là yếu tố thuận lợi.
Giúp chủng virus có điều kiện phát triển.
Mùa đông xuân là mùa của cúm.
Một thay đổi cái thời tiết từ mùa xuân sang mùa hè.
Và đặc biệt trong cái điều kiện hoàn cảnh.
Cái điều kiện nhiệt độ, độ ẩm của chúng ta.
Chúng tôi cho rằng là cái vấn đề lây lan của cái H7N9 vào Việt Nam là hoàn toàn có thể.
Người giết mổ và vận chuyển gia cầm.
Nếu mà gia cầm đó là gia cầm không rõ nguồn gốc, không qua kiểm soát.
Mà khi gia cầm nó mang mầm bệnh.
Thì trong quá trình anh giết mổ, trong quá trình anh vận chuyển.
Thì anh tiếp xúc với gia cầm, tiếp xúc với mầm bệnh.
Và mầm bệnh cúm, mầm bệnh của virus cúm.
Nó từ gia cầm nó chuyển sang người và gây bệnh cho người.
Được biết, trong số những trường hợp mắc cúm Ah7N9 tại Trung Quốc.
Hầu hết đều có tiền sử phơi nhiễm với gia cầm sống tại các chợ.
Hoặc với môi trường bị ô nhiễm do gia cầm nhiễm bệnh.
Và sự chủ quan của người dân đang là điều kiện khiến cúm gia cầm có nguy cơ lây lan sang người.
Do cái đặc thù là cái việc giao lưu đi lại thương mại giữa các quốc gia có chung đường biên.
Cũng tương đối là lớn.
Chính vì vậy mà cái nguy cơ lây lan những cái virus cúm trên gia cầm vào Việt Nam là hoàn toàn có thể.
Chủng virus cúm này có trên gia cầm không gây bệnh.
Không gây chết cho gia cầm nhưng xâm nhiễm vào cơ thể con người thì tỷ lệ tử vong rất cao.
Trong bối cảnh các ổ dịch trên gia cầm, ca bệnh cúm Ah7N9 trên người gia tăng đột biến ở Trung Quốc.
Việc nhập lậu gia cầm vào Việt Nam là tình huống rất nguy hiểm, nguy cơ xâm nhiễm luôn thường trực.
Cái virus cúm AH7N9 là không gây bệnh lâm sàng cũng như không gây chết gia cầm.
Và khi nó lây nhiễm cho người thì nó gây chết.
Người với cái tỷ lệ rất là cao, theo đánh giá nó gây chết người với cái tỷ lệ khoảng 37.
Hiện nay thì việc nhập lậu gia cầm và sản phẩm gia cầm qua biên giới vẫn chưa hoàn toàn chấm dứt.
Và diễn ra rất là tinh vi do chúng ta có cái đường biên giới rất là kéo dài.
Cho nên là việc nhập lậu gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới là hết sức nguy hiểm.
Vì vậy là.
Bà con cư dân biên giới là tuyệt đối không tiếp tay, không trực tiếp vận chuyển.
Không tiếp tay cho các đầu nậu để vận chuyển gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu.
Hiện ở Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc H7N9 trên người.
Nhưng đã xuất hiện 3 ổ dịch H5N1 trên đàn gia cầm tại Vĩnh Long, Nghệ An và Nam Định.
Lo ngại nhất là những dịch bệnh trên đều không có biểu hiện trên gia cầm.
Vì thế, nếu người dân không nâng cao ý thức cảnh giác, phòng tránh dịch bệnh.
Thì việc bùng phát dịch có thể chỉ là vấn đề sớm hay muộn.
Một thông tin đáng chú ý liên quan đến dịch cúm gia cầm đang bùng phát ở nước láng giềng Trung Quốc.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa cho biết virus cúm gia cầm AH7N9 có độc lực cao nhất từ trước tới nay.
Nguy hiểm hơn cả cúm H5N1.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng cho biết sự thay đổi liên tục độc lực cũng là một đặc điểm tự nhiên của virus cúm.
Do quá trình tái tổ hợp.
Điều quan trọng là phải tiếp tục cảnh giác với sự thích ứng của virus cúm gia cầm ở người và các loại động vật có vú khác.
Đại diện Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, việc virus cúm tăng độc lực là một đặc điểm dịch tễ bình thường của virus cúm.
Và điều này sẽ khiến gia cầm nhiễm bệnh nhanh tử vong hơn.
Tuy nhiên cũng không vì thế mà gia cầm mắc cúm sẽ có biểu hiện ra bên ngoài.
Chính vì vậy, điều quan trọng nhất lúc này là người dân không ăn gia cầm chưa nấu chín.
Không ăn tiết canh gia cầm, thủy cầm.
Và các loại chim dù virus cúm Ah7N9 tăng độc lực.
Nhưng cũng không vì thế mà làm tăng khả năng lây lan từ người sang người.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc khai mạc Hội nghị Chính trị Hiệp thương Nhân dân 2017.
Robot sẽ giữ vai trò chủ chốt trong việc tháo dỡ các lò phản ứng hạt nhân ở Fukushima.
Kỳ họp thứ 5 Hội nghị Chính trị Hiệp thương Nhân dân Trung Quốc Chính hiệp khóa 12 vừa khai mạc chiều nay tại thủ đô Bắc Kinh.
Tại kỳ họp lần này, Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Chủ tịch Quốc hội Trương Đức Giang, Chủ tịch Chính hiệp Du Chính Thanh và nhiều vị lãnh đạo cấp cao của Đảng Nhà nước Trung Quốc.
Cùng hơn 2.000 đại biểu đại diện cho các tầng lớp nhân dân Trung Quốc sẽ nghe và đánh giá báo cáo công tác.
Của Ủy ban Thường vụ Chính hiệp trong năm qua.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng sẽ thảo luận và thông qua một khung phát triển quốc gia với một số nhân tố mới.
Những chính sách thiết yếu phục vụ các mục tiêu phát triển do chính phủ trung ương hoạch định.
Cũng như tư tưởng của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình về quản lý hành chính.
Đây sẽ là kỳ họp cuối cùng của Hội nghị Chính hiệp khóa 12 và cũng là kỳ họp đầu tiên.
Sau hội nghị Trung ương 6 của Đảng Cộng sản Trung Quốc hồi tháng 10 năm 2000.
Dự kiến hội nghị chính hiệp lần này sẽ bế mạc vào sáng 13 tháng 3 tới.
Nga và chính phủ Syri cáo buộc Ủy ban đàm phán cấp cao HNC.
Đại diện phe đối lập chính của Syri phá hoại cuộc hòa đàm Syri tại Geneva.
Những động thái này đang cho thấy là cuộc đàm phán hòa bình Syri vẫn đang còn gặp rất nhiều trắc trở.
Khiến cho con đường hòa bình thống nhất của nước này còn khá xa vời.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh Nga bày tỏ hoài nghi Ủy ban đàm phán cấp cao HNC.
Có khả năng đạt được một thỏa thuận hòa bình với chính quyền Syri.
Bộ Ngoại giao Nga đồng thời cáo buộc Ủy ban đàm phán cấp cao của phe đối lập phá hoại đàm phán.
Bằng việc từ chối làm việc với các nhóm đối lập khác.
Còn đại diện của chính phủ Syri tham gia đàm phán tại Geneva, Thụy Sĩ khẳng định.
Phe đối lập hiện đang cản trở tiến trình lập lại hòa bình tại Syri.
Ông Bashar Jafari, trưởng đoàn đàm phán của chính phủ Syri cáo buộc.
Rất nhiều thành viên của Ủy ban đàm phán cấp cao hậu thuẫn khủng bố.
Và Syri sẵn sàng gửi bằng chứng cho ông Mistura, đặc phái viên Liên Hợp Quốc về vấn đề Syri.
Robot sẽ giữ những vai trò chủ chốt trong việc tháo rỡ các lò phản ứng hạt nhân.
Bị hư hại ở Fukushima ở Nhật Bản do thảm họa kép động đất sóng thần hồi năm 2000.
Việc này nhằm bảo vệ các công nhân khỏi nhiễm phóng xạ.
Tập đoàn Toshiba cho biết một thiết bị điều khiển từ xa thế hệ mới nhất đã được thiết kế.
Để dọn dẹp các mảnh vỡ.
Và thanh nhiên liệu từ các hồ làm mát tại lò phản ứng số 3.
Của nhà máy điện hạt nhân Fukushima.
Các công nhân ở các vị trí có độ phóng xạ thấp có thể điều khiển robot này hoạt động.
Robot này bao gồm một cần cẩu và một cỗ máy điều khiển nhiên liệu.
Với hai cánh tay máy có khả năng hút và cắt vụn các mảnh vỡ để lấy ra các thanh nhiên liệu hạt nhân.
Hồi tháng 12 năm ngoái, chính phủ Nhật Bản đã tăng gấp đôi dự toán chi phí.
Cho việc xử lý thảm họa hạt nhân Fukushima lên 188 tỷ đô la.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.